Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức hội nghị tổng kết chương trình quốc gia.
Nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm, hàng hóa của doanh nghiệp Việt Nam đến năm hai nghìn hai mươi.
Hội nghị nhằm tổng kết đánh giá kết quả hiệu quả thực hiện chương trình giai đoạn đến năm hai nghìn hai mươi.
Và bàn biện pháp tiếp tục triển khai các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp.
Nâng cao năng suất chất lượng cho giai đoạn 10 năm tiếp theo.
Sau 10 năm triển khai đồng hành cùng doanh nghiệp, chương trình đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Cả nước có 7 dự án năng suất chất lượng ngành và 57 dự án năng suất chất lượng địa phương.
Đây là cơ sở để triển khai các hoạt động quản lý nhà nước về chất lượng sản phẩm, hàng hóa.
Và đáp ứng yêu cầu sản xuất kinh doanh, thương mại của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, việc triển khai ứng dụng các hệ thống quản lý, công cụ cải tiến năng suất chất lượng tiên tiến.
Đã giúp cho hàng chục nghìn doanh nghiệp nâng cao chất lượng sản phẩm hàng hóa, tiết kiệm nguyên nhiên vật liệu.
Năng lượng, qua đó nâng cao năng suất lao động và khả năng cạnh tranh.
Tại hội nghị lần này, Bộ Khoa học và Công nghệ đã công bố khởi động triển khai chương trình quốc gia.
Hỗ trợ doanh nghiệp nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm hàng hóa giai đoạn hai nghìn.